Với Nguyễn Công Khế và Nguyễn Quang Thông về hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Quá trình điều tra đến nay xác định Nguyễn Công Khế, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Truyền thông Thanh niên, nguyên tổng biên tập báo Thanh niên và Nguyễn Quang Thông, nguyên tổng biên tập báo Thanh niên đã có nhiều vi phạm trong quá trình triển khai thực hiện dự án cao tốc văn phòng, trung tâm thương mại và căn hộ cao cấp tại khu đất số 151, 155, Bến Vân Đồn, phường 6, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã tiến hành khám xét chỗ ở, nơi làm việc của hai bị can này, đồng thời mở rộng điều tra vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố bắt tạm giam Phó cục trưởng Cục Đăng kiểm.
Việt Nam Nguyễn Vũ Hải cùng 5 bị can liên quan đến các sai phạm trong công tác đăng kiểm thủy nội địa xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các chi cục đăng kiểm.
6 bị can là lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, lãnh đạo và cán bộ phòng tàu sông Cục Đăng kiểm Việt Nam gồm Nguyễn Vũ Hải, Trần Kỳ Hình, Bùi Quốc Hưng, Đậu Ngọc Bình, Phan Huy Liêm, Vũ Văn Sơn bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ do có hành vi sai phạm liên quan đến hoạt động đánh giá.
Cấp đánh giá năng lực cho các cơ sở đóng mới, hoán cải, sửa chữa, phục hồi phương tiện thủy nội địa.
Tòa Nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với Nguyễn Thị Tuyết Sương, trú tại phường 5, thành phố Trà Vinh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng năm 2018, Sương đưa ra thông tin gian dối đang cộng tác với các ngân hàng tại thành phố Trà Vinh và nhờ 6 người thân quen vay đưa tiền để Sương cho khách hàng vay đáo hạn ngân hàng.
Và hứa sẽ cho hưởng tiền lãi tranh lệch từ 1.000 đồng cho đến 1 triệu đồng mỗi ngày.
Từ năm 2019 cho đến tháng 6 năm 2021, 6 nạn nhân lấy tiền cá nhân và vay tiền của người khác đưa cho Sương.
Sau khi có tiền, Sương không thực hiện đúng như thông tin đã đưa, chiếm đoạt số tiền trên 12 tỷ đồng sử dụng vào việc tiêu xài, đóng lãi và trả các khoản nợ cá nhân.
Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tỉnh đã tuyên phạt Nguyễn Thị Tuyết Sương 16 năm tù giam.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang đối tượng Phạm Ngọc Hậu, chú quận Sơn Trà, đang tiến hành mang ma túy giao cho người nghiện.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 9 viên thuốc lắc và 3 gói ma túy ketamin.
Khám xét tại nơi ở của Hậu, lực lượng công an phát hiện 143 viên thuốc lắc, 9 gói ma túy ketamin, một cân tiểu ly cùng với một số tăng vật có liên quan.
Hiện đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Sơn Trà tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án và đề xuất xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán pháo trái phép với số lượng lớn.
Trước đó tại thôn Trúc Khê, xã Thanh An, công an huyện Cam Lộ đã bắt quả tang Phạm Văn Nghĩa, chú xã Thanh An đang thực hiện hành vi buôn bán hàng cấm, thu giữ hàng hóa có tổng trọng lượng khoảng 140 kg.
Gồm 84 hộp giấy và một.
Bao chứa nhiều khối hình cầu là pháo nổ.
Bước đầu Nghĩa khai nhận đã mua số hàng nói trên từ một người phụ nữ tại huyện Hướng Hóa.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.